Ngày 11 tháng 10 tại địa danh Dốc Sáo thuộc thôn Vĩnh Hội, xã Cát Hải, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Ubnd tỉnh Bình Định đã tổ chức lễ khánh thành công trình đền thờ anh hùng dân tộc Nguyễn Trung Trực.
Nguyễn Trung Trực sinh năm 1838, mất năm 1868, tên thật là Nguyễn Văn Lịch, nguyên quán ở thôn Vĩnh Hội.
Xã Cát Hải, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định. Ông nổi tiếng giỏi võ, cương trực, nghĩa hiệp.
Giàu lòng yêu nước, thương dân, ông là thủ lĩnh phong trào khởi nghĩa chống Pháp ở Nam Bộ.
Đã trực tiếp chỉ huy nhiều trận đánh oanh liệt. Đền thờ là nơi tưởng nhớ, tri ân công đức của Nguyễn Trung Trực.
Đồng thời là điểm đến có ý nghĩa với người dân, góp phần giáo dục phát huy truyền thống yêu nước.
Nhất là đối với thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.